Nhân dịp kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, Hội Nhà báo Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng với Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ trao giải báo chí thành phố lần thứ 37.
Năm nay, giải báo chí có tổng cộng 236 tác phẩm gửi về dự thi.
Qua quá trình chấm chọn, ban tổ chức đã trao giải cho 65 tác phẩm xuất sắc thuộc 5 nhóm thể loại.
Tin ảnh báo chí, thể loại chính luận, phim tài liệu, điều tra, phóng sự, ký báo chí, phỏng vấn, tường thuật, ghi nhanh và nhóm công trình tập thể.
Bên cạnh giải thưởng dành cho các cá nhân tập thể đến từ các cơ quan báo chí trong khu vực.
Ban tổ chức cũng vinh danh những tác phẩm thuộc các báo đài trung ương đóng tại thành phố.
Trong đó, Truyền hình Nhân dân có tác phẩm Đô thị thông minh, Báo Nhân dân đạt giải với tác phẩm Thành phố Hồ Chí Minh đổi mới mô hình tăng trưởng.